các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
8 tháng mẹ nuôi thì có tới 4 lần phải nhập viện, mà lần nào cũng thập tử nhất sinh, chỉ có 20% hy vọng được cứu sống.
Và chắc chắn sau vụ việc này, hàng loạt tội ác của kẻ cầm thú cũng sẽ bị phơi bày.
Dấu hỏi nhiều nhất đang đặt lên chính người mẹ và nhân tình.
Mới đây, ngay trên Facebook cá nhân của mình, luật sư Nguyễn Anh Thơm đã có những chia sẻ đầu tiên liên quan đến vụ việc này.
Cụ thể trên trang Facebook cá nhân, luật sư Nguyễn Anh Thơm cho hay.
Xử lý như thế nào vụ bé gái có nhiều đinh găm vào đầu, nghi bị tác động vật lý như vậy?
Trong bài viết có đoạn dẫn lại nội dung chính như sau.
Tối 18 tháng 1, bác sĩ Vương Trung Kiên, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất cho biết.
Bệnh nhân được mẹ đưa đến. Kết quả chụp X-quang phát hiện sọ của bé có nhiều vật thể giống như đinh găm ở bên trong.
Tổng cộng có 9 chiếc đinh, đầu của bé sưng tấy, bác sĩ Kiên cho biết.
Theo bác sĩ, người mẹ.
Mẹ cho biết thấy con bất tỉnh nên đưa vào viện.
Nghi bé có dấu hiệu bị sử dụng đòn roi, bệnh viện đã báo công an.
Đồng thời chuyển bệnh nhi đến Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cấp cứu.
Bác sĩ Trần Liên Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Sanh Pôn cho biết.
Bé đang được điều trị tích cực tại khoa nhi, tiên lượng rất nặng.
Công an huyện Thạch Thất đang phối hợp với Công an Hà Nội điều tra sự việc.
Nạn nhân nhiều tháng trước đã từng được đưa vào bệnh viện đa khoa Thạch Thất trong tình trạng hôn mê.
Luật sư Thơm có dẫn theo nguồn của báo điện tử VN Express.
Tiếp đó luật sư nêu rõ quan điểm xử lý đối với những người thực hiện hành vi.
Bài viết có đoạn.
Cháu bé 3 tuổi bị nhiều đinh găm vào đầu trong sự đau đớn và tính mạng rất nguy kịch.
Đã gây nên sự xót thương không chỉ ngay ở người thân trong gia đình mà cả cộng đồng xã hội.
Trẻ em là người yếu thế.
Đối tượng đặc biệt được pháp luật bảo vệ.
Mọi hành vi xâm phạm tới quyền trẻ em, đặc biệt là quyền được sống, sẽ phải bị xử lý nghiêm minh nhất.
Sát hại trẻ em là tội ác lớn nhất và không có điều gì có thể bao biện cho hành vi tàn ác và không còn tính người.
Theo thông tin bước đầu, xác định cháu bé khi vào viện trong tình trạng hôn mê, co giật.
Chụp phim sọ não cho thấy có khoảng 9 vật nghi là đinh bắn.
Như vậy, có thể thấy cháu bé đã bị.
Găm vào đầu là do tác động trực tiếp của loại hung khí nguy hiểm gây nên.
Đây là sự việc đặc biệt nghiêm trọng, có dấu hiệu cháu bé bị sử dụng đòn roi.
Nên ngay sau khi nhận được tin báo từ bệnh viện, cơ quan cảnh sát điều tra đã nhanh chóng vào cuộc.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức điều tra làm rõ nguyên nhân cháu bị chấn thương sọ não.
và cơ chế hình thành các vết thương để làm căn cứ xử lý theo quy định của pháp luật.
Để có căn cứ xác định cháu bé bị đánh.
Cần phải đợi kết quả điều tra, xác minh sự việc của cơ quan cảnh sát điều tra.
Trong trường hợp nếu xác định cháu bé bị chấn thương sọ não là do bị đánh.
Thì đối tượng gây nên sẽ phải chịu trách nhiệm về tội giết người.
Tội danh và hình phạt được quy định tại điểm B, N, khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Ngoài ra cũng cần xem xét đến trong thời gian trước ngày bị chấn thương sọ não nặng.
Cháu bé có còn bị đánh hay không.
Nếu có căn cứ xác định.
Cháu bị đánh thì tùy theo mối quan hệ với cháu bé.
Đối tượng sẽ phải chịu trách nhiệm về tội hành hạ người khác.
Hoặc tội ngược đãi hoặc hành hạ ông bà cha mẹ, vợ chồng, con cháu.
Hoặc người có công nuôi dưỡng mình theo quy định tại các điều 140, 185 Bộ luật Hình sự.
Điều 123, tội giết người.
Người nào giết người thuộc một trong các trường hợp sau đây.
Thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
A. Giết hai người trở lên.
B. Giết người dưới 16 tuổi.
C. Giết phụ nữ mà biết là có thai.
D. Giết người đang thi hành công vụ hoặc vì lý do công vụ của nạn nhân.
D. Giết ông bà, cha mẹ, người nuôi dưỡng, thầy giáo, cô giáo của mình.
E. Giết người mà liền trước đó hoặc ngay sau đó lại thực hiện một tội phạm rất nghiêm trọng.
Hoặc tội phạm đặc biệt nghiêm trọng.
G để thực hiện hoặc che giấu tội phạm khác.

Lấy bộ phận cơ thể của nạn nhân.
Y. Thực hiện tội phạm một cách man dợ.
K bằng cách lợi dụng nghề nghiệp.
L bằng phương pháp có khả năng làm chết nhiều người.
M. Thuê giết người hoặc giết người thuê.
N. Có tính chất côn đồ.
O. Có tổ chức.
P. Tái phạm nguy hiểm.
Quy vì động cơ đê hèn.
Phạm tội không thuộc các trường hợp quy định tại khoản 1.
điều này thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Người chuẩn bị phạm tội này thì bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Người phạm tội còn có thể bị cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Phạt quản chế hoặc cấm cư trú từ 1 năm đến 5 năm.
Bên dưới bài viết của luật sư Thơm có rất nhiều bình luận được cư dân mạng chia sẻ.
Trời ơi là trời, tôi đang sống ở thế giới ma quỷ.
Hay gì vậy mọi người ơi?
Sao toàn những chuyện kinh hoàng xảy ra với các thiên thần của chúng ta như thế này?
Facebook Nguyễn Thùy Dương chia sẻ.
Sau giờ có nhiều trường hợp xảy ra với trẻ em như thế này.
Chơi, tội quá.
Con mình thì nâng niu từ đứa lớn đến đứa bé.
Vậy mà người ta tại sao lại để con rơi vào tình cảnh thương tâm thế này?
Facebook Hồng Vân thì cho biết.
Với những vụ án này, rất mong anh có thể tham gia và đòi lại công bằng cho con trẻ.
Xã hội bây giờ thật sự quá nhiều ác quỷ rồi.
Trả lời phần bình luận, luật sư Thơm cho hay.
Nếu có điều kiện được trợ giúp, anh sẽ hỗ trợ pháp lý em A.
Mấy năm trước, anh còn hỗ trợ pháp lý cho cả trăm cháu bị lây nhiễm bệnh sùi mào gà.
Từ phòng khám của đối tượng Hoàng Thị Hiền từ khi chưa khởi tố bị can.
Sau này đối tượng đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hưng Yên xét xử nghiêm minh.
và bồi thường trách nhiệm dân sự cho hơn 100 cháu.
Facebook Thị Thu Ngân Trần có bình luận.
luật sư cho em hỏi
luật sư cho em hỏi có cách nào để tìm ra con trẻ này
Có cách nào kiến nghị trực tiếp lên cơ quan có thẩm quyền, đề nghị sửa luật được hay không ạ?
Chứ theo em thấy cứ đụng tay vào trẻ em, nhất là trẻ vị thành niên thì cứ phạt thật nặng vào.
Bất kể là cố ý hay vô ý, chưa thành công hoặc chưa gây hậu quả nghiêm trọng.
Thì cũng nên phạt ở tù thay vì chỉ phạt tiền.
Chứ luật pháp cứ nhẹ nhàng thế này thì mỗi năm sẽ có bao nhiêu bé phải chịu roi vọt, lạm dụng từ người trưởng thành đây.
Chỉ vì sự ích kỷ.

Mà hủy hoại cuộc sống tương lai của một đứa trẻ bé nhỏ, ngây thơ thì quá là tàn nhẫn với các em.
Trong khi đó, Facebook Tùng Lâm có viết.
Hổ báo cáo trồn thì tìm giang hồ mà đọ sức.
Làm ơn đừng xuống tay với phụ nữ và trẻ em.
Tội ác không bao giờ rửa hết được.
Thế giới này đủ đau thương lắm rồi.
Hiện tại em bé đang ở trong tình trạng nguy kịch.
Những thông tin này quả thật khiến mạng xã hội dậy sóng vì những tình tiết đáng sợ.
Đặc biệt là việc em bé nhiều lần gặp phải vấn đề về sức khỏe.
Tình trạng hiện tại của bé cũng khiến cho nhiều người phải sốt ruột lo lắng.
Có nhiều KOL, người nổi tiếng cũng đã phẫn nộ lên tiếng.
Căm giận những kẻ đã đối xử tệ bạc với em.
Bệnh nhi từng hôn mê vì ngộ độc thuốc trừ sâu.
Không biết khi đó bệnh viện có thông báo cho công an hay không.
Mẹ bé đã trả lời như thế nào về sự việc này?
Ôi, đọc xong mà cảm thấy vừa sợ vừa căm.
Người cứ run lên vì uất.
Thương con quá.
Cạnh đậu Thạch Thất là làng Mộc.
Đứa nào ghim đinh vào đầu cháu bé thì không còn là con người nữa.
Ông nội em bé đã gọi điện cầu cứu nhưng tiếc là muộn quá.
Không hiểu sao cho con đến với thế giới làm gì rồi đánh đến chết như thế.
Nếu không muốn con có mặt trên cõi đời thì đừng để có thai.
Cuối cùng, đại diện phòng công tác xã hội Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội cho biết.
Đơn vị đang làm việc với cơ quan công an về trường hợp nêu trên.
Sau khi làm việc xong với công an, đơn vị sẽ cung cấp thông tin cũng như tình trạng sức khỏe của cháu bé cho báo chí.
Một lãnh đạo công an Thạch Thất cho biết đang khẩn trương điều tra vụ bé gái hôn mê.
Nguy cơ tử vong cao, nghi ngờ bị dạy dỗ bằng đòn roi.
Hiện nạn nhân đang trong giai đoạn nguy kịch.
Hy vọng phép màu sẽ đến với em.
Và vụ việc này cũng đang được tiếp tục điều tra.
Người gây ra tội ác nhất định sẽ phải trả giá.
Những tin tức mới nhất có liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Ekip thực hiện chương trình, biên tập viên Ngọc Anh, kỹ thuật viên Phạm Phong, MC Thủy Nguyên.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.